Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, tính từ 16 h ngày 8 tháng 11 cho tới 16 h chiều ngày hôm qua ngày 9 tháng 11.
Việt Nam ghi nhận 8.133 ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh và 8.129 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 175 ca so với ngày trước đó tại 55 tỉnh thành phố, có 3.952 ca trong cộng đồng.
Theo Bộ Y tế, thì ngày hôm qua ngày 9 tháng 11, Hà Nội đã ghi nhận 268 ca mắc COVID-19.
Và đây là số ca mắc trong ngày cao nhất tại Hà Nội kể từ khi bùng phát đợt dịch thứ tư.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm vừa ký văn bản khẩn gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Các quận 12, huyện Hóc Môn, huyện Bình Chánh, huyện Bình Tân.
Theo đó, Sở Y tế đã quyết định bổ sung 33 trạm y tế lưu động do các bệnh viện thành phố và quận huyện đảm trách.
Cụ thể là tại quận 12, 20 trạm, Bình Chánh là 8 trạm, Hóc Môn là 4 trạm và Bình Tân là 1 trạm.